Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp ông Kevin McAllister, Phó Chủ tịch điều hành tập đoàn Boeing, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc công ty máy bay dân dụng Boeing của Hoa Kỳ.
Thủ tướng cho biết vừa có cuộc hội đàm thành công với Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump và Tổng thống rất ấn tượng về việc các hãng hàng không Việt Nam đã ký với Boeing các thỏa thuận mua máy bay trị giá tới 21 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng cảm ơn Boeing đã hợp tác lâu dài với Việt Nam nhiều năm qua, hỗ trợ kỹ thuật, bảo dưỡng, tăng cường an toàn cho các hãng hàng không, nhất là vừa qua hỗ trợ Vietnam Airlines mở đường bay trực tiếp tới Hoa Kỳ.
Thủ tướng đánh giá cao các hãng hàng không Việt Nam vừa ký các thỏa thuận lớn với Boeing, cho biết thời cơ đối với hàng không là rất lớn, Việt Nam đang có nhu cầu mua sắm thêm nhiều máy bay mới.
Thủ tướng đề nghị hai bên cần nỗ lực tăng cường hợp tác để nâng cao uy tín của các hãng hàng không Việt Nam.
Phó Chủ tịch Kevin McAllister cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp, cho biết mỗi khi trở lại Việt Nam như cảm thấy trở lại ngôi nhà của mình.
Chúc mừng Việt Nam đã đạt nhiều thành tựu quan trọng trong phát triển nhanh chóng.
Ông hết sức vui mừng và ấn tượng vì dự lễ ký kết thỏa thuận mua máy bay có sự chứng kiến của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump.
Ông cho rằng lĩnh vực hàng không của Việt Nam sẽ phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.
Tới, Boeing mong muốn được hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực hàng không mạnh mẽ hơn nữa, không chỉ bán máy bay mà muốn trở thành đối tác trong lĩnh vực kỹ thuật, bảo dưỡng, quản lý hạ tầng cảng hàng không.
Ông mong Việt Nam tin tưởng vào Boeing và cam kết hỗ trợ Việt Nam nhiều hơn nữa trong thời gian tới.
Đồng thời cho biết, trong Boeing có rất nhiều người Mỹ gốc Việt đang làm việc và họ rất kỳ vọng vào sự phát triển của quan hệ hai nước.